Vâng thưa quý vị, thủ đô Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Đến trưa chiều thì trời sẽ có nắng, tuy thời gian có nắng không nhiều trong ngày, tuy nhiên nhiệt độ cũng sẽ không quá thấp.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 15 đến 18 độ và nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 23 đến 25 độ.
Đặc biệt là khi di chuyển ra ngoài vào thời điểm sáng sớm và đêm thì quý vị có thể chuẩn bị thêm vật dụng và trang phục để giữ ấm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, khu vực Bắc Biển Đông, khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét.
Người dân ở khu vực này cần lưu ý, chuẩn bị các phương án để đảm bảo an toàn.
Vừa rồi là tình hình thời tiết đáng chú ý tại một số khu vực trên cả nước và nhiệt độ chi tiết các vùng miền.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.